Một trong những vấn đề được các đại biểu Quốc hội quan tâm và đưa ra nhiều câu hỏi tại kỳ họp thứ hai.
Là việc xử lý cán bộ thoái hóa biến chất.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, cần loại bỏ những cán bộ này ra khỏi bộ máy nhà nước.
Đề cập đến thực trạng kỷ luật kỷ cương trong bộ máy nhà nước không nghiêm.
Mà nhân dân và cử tri cả nước đang rất quan tâm lo ngại.
Tại nghị trường, một số đại biểu Quốc hội cho biết, hiện nay có một số bộ phận cán bộ công chức.
Không nghiêm túc thực hiện thực thi pháp luật, tha hóa, biến chất, tham nhũng, tiêu cực.
Trong đó có những người nắm cương vị lãnh đạo quản lý.
Theo số liệu của Bộ Nội vụ năm 2015, có đến 75% công chức, 82% viên chức.
Có hành vi tham ô, tham nhũng, cờ bạc.
Theo tôi, đó những việc làm cần phải phê phán và tùy theo chức vụ việc.
Có thể nói thẳng là cần loại trừ ra khỏi bộ máy.
Vì đó không phải là một hành xử của người công bộc của dân.
Dù cho vị trí nào.
Trong một guồng máy xã hội phải lấy cái quyền lợi và sự chăm lo cho người dân trên hết.
Chứ không thể là vì những cái vấn đề nào khác.
Mà mình là ngụy biện cho một cái hành xử tôi cho là không đúng là công bằng của dân.
Và tùy vấn đề tôi thấy rằng không chỉ là kiểm điểm đơn thuần mà thậm chí là loại ra khỏi bộ máy.
Vì chính phủ đã khẳng định một bộ máy hành xử vì dân, liêm khiết, liêm chính.
Thì không thể để những con sâu như vậy.
Làm vẩn đục về nền hành chánh nước nhà.
Còn theo một số đại biểu, cần xây dựng luật hoặc quy chế cải cách hoạt động công vụ.
Để điều chỉnh hành vi của công chức, góp phần tích cực phòng chống tham nhũng.
Phải thường xuyên khảo khóa, sát hạch bằng cái công cụ pháp luật.
Đó là những cái tiêu chí đánh giá cán bộ thông qua từng cái hành vi công vụ.
Ở từng vị trí một để chấm điểm hàng năm.
Thì anh có thể lấy đó là bằng chứng.
Để mà loại bỏ.

Ví dụ như cái điểm về chấp hành thời gian.
Thời gian hành chính.
Hay là cái điểm về việc thực hiện nhiệm vụ được giao.
Chưa nói đến đánh giá đạo đức của anh.
Khi mà có đơn kiện của dân, của doanh nghiệp phản ánh.
Rằng một cán bộ công chức nào đó nhũng nhiễu có bằng chứng.
Thì loại bỏ là nhẹ mà phải sa thải.
Quyết liệt xử lý tình trạng cán bộ tham nhũng.
Nhũng nhiễu gây khó khăn.
Cho người dân và doanh nghiệp.
Loại bỏ những cán bộ hư hỏng, tha hóa, biến chất ra khỏi bộ máy.
Đây cũng là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại phiên chất vấn sáng ngày 17 tháng 11.
Thủ tướng Chính phủ.
Cùng với hệ thống chính trị.
Xử lý quyết liệt.
Cái tình trạng không có kỷ cương phép nước.
Tiêu cực, tham nhũng.
Nhũng nhiễu, gây khó khăn.
Cho người dân và doanh nghiệp.
Để tạo ra cái niềm tin.
Trong toàn đảng, toàn quân, toàn dân.
Trong công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vì nhân dân.
Mà xây dựng xã hội.
Xây dựng và quan hệ công tác.
Của cán bộ chúng ta.
Loại bỏ những cán bộ.
Hư hỏng, thoái hóa biến chất.
Ra khỏi bộ máy.
Chính phủ đặt mục tiêu tinh giản gần 4.000 biên chế.
đến năm hai nghìn hai mươi
Tinh giản khoảng 100.000 biên chế.
Với quyết tâm của cả bộ máy.
Đại biểu Quốc hội và cử tri cả nước tin tưởng.
Chính phủ sẽ đạt được mục tiêu trên.
Đồng thời xây dựng chính phủ liêm chính.
Kiến tạo phát triển, đoàn kết, thống nhất.
Phấn đấu thực hiện tốt nhất các nhiệm vụ.
Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.